Công an huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận đang điều tra vụ xe ô tô vượt chốt kiểm soát dịch trên địa bàn.
Và bị truy bắt khi phát hiện bên trong ô tô có tàng trữ ma túy.
Cụ thể là vào khoảng 14 h ngày 1 tháng 7, xe ô tô mang biển số 85C 03626 vượt chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19.
Tại xã Hòa Minh, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận và lao ra quốc lộ 1A rồi tăng ga bỏ chạy về hướng Ninh Thuận.
Nhận được tin báo, lực lượng công an huyện Tuy Phong đã huy động lực lượng chốt chặt tại chốt kiểm soát dịch.
Trên đường 17 tháng 4, thị trấn Liên Hương và dừng được xe ô tô này.
Kiểm tra phương tiện, tổ công tác đã phát hiện trên hộp của cánh cửa xe có 8 gói ni lông chứa chất rắn.
Dạng nén màu trắng được cất giấu trong một khẩu trang cùng với một mã tấu và nhiều tăng vật khác.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng ngồi trên xe khai là Võ Đăng Duy, người điều khiển phương tiện.
Và Huỳnh Đức Dũng cùng chú tại tỉnh Ninh Thuận, đồng thời khai nhận mang số heroin trên.
Từ Phan Giang, Ninh Thuận vào thị trấn Phan Rí Cửa, tỉnh Bình Thuận để bán.